Với chủ đề Tinh Hoa Hà Nội, hội tụ và tỏa sáng, lễ hội đường phố diễn ra hôm nay tại khu vực phố đi bộ của thủ đô đã mang đến những nét đặc sắc, độc đáo, đậm đà bản sắc của thủ đô Hà Nội ngàn năm văn hiến.
Đây là hoạt động do Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội phối hợp với Trung tâm Bảo tồn và Phát triển Nghệ thuật Sân khấu Việt Nam tổ chức nhân dịp kỷ niệm 10 năm điều chỉnh địa giới thủ đô Hà Nội. Ước tính có khoảng 5.000 người tham dự lễ hội gồm cả diễn viên chuyên và không chuyên, nghệ nhân các làng nghề và công chúng thủ đô. Sau lễ khai mạc, chương trình diễu hành bắt đầu với 7 khối chính, bao gồm khối dân gian 800 người, làng nghề 400 người, người cao tuổi 700 người, thể thao nghệ thuật 300 người, tuổi trẻ thủ đô 700 người, nghệ thuật đương đại 400 người và quần chúng nhân dân 1.700 người. Các khối này di chuyển theo hướng từ đường Đinh Tiên Hoàng qua Lê.
Tiết mục múa con đĩ đánh bồng và diễn viên của các nhà hát chèo Việt Nam, tuồng Việt Nam, kịch Hà Nội, kịch tuổi trẻ biểu diễn.